Thưa quý vị và các bạn, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử tuyên phạt tử hình.
Đối với bị cáo Nguyễn Vũ Trọng trú tại thành phố Đà Nẵng, tuyên án chung thân đối với Trần Văn Trung trú tại tỉnh Quảng Trị.
Và bị cáo Nguyễn Thị Trà My trú tại tỉnh Quảng Bình bị tuyên 18 năm tù cùng về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 27 tháng 3 năm 2021, Trọng giao cho Trung đi ô tô ra Quảng Trị lấy 2 kg ma túy đá.
Và 200 viên hồng phiến mang về nhà của My. Vì sợ bị phát hiện, Trọng đã giấu ma túy vào vali quần áo của My.
Và gửi xe khách vào Đà Nẵng, còn ba bị cáo thì điều khiển xe ô tô đi vào sau.
Tối hôm sau tại cây xăng Hòa Mỹ thuộc phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, khi vừa nhận vali có chứa số ma túy trên.
Ba bị cáo Trọng, Trung và My bị đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung, Bộ đội Biên phòng phát hiện bắt quả tang.
Thu giữ 2 kg ma túy đá và 200 viên hồng phiến. Tại phiên xét xử, các bị cáo đã thành khẩn khai báo và thừa nhận hành vi phạm tội.